Đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng vẫn đang khắc phục vụ cháy tại bãi phế liệu rộng hàng nghìn mét vuông trên đường Hồ Văn Long, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, khoảng 5 giờ 15, người dân phát hiện lửa bùng phát tại bãi phế liệu trên và chỉ trong ít phút, lửa đã lan trên diện rộng, uy hiếp đến khu dân cư lân cận.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân, quận Tân Phú đã phải huy động hàng chục phương tiện và gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Do bên trong bãi chứa phế liệu chủ yếu là nguyên vật liệu dễ cháy và sản sinh ra nhiều khói nên công tác dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Sau hơn 1 giờ thì ngọn lửa được khống chế, không cháy lan, nhưng đến 9 giờ cùng ngày các chiến sĩ vẫn tiếp tục dập lửa tàn âm ỉ dưới những đống phế liệu.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã bắt giữ Nguyễn Thị Tuyết Nga, 32 tuổi, trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa, nguyên là kế toán thanh toán kiêm thủ quỹ của công ty cổ phần đầu tư kiến trúc và xây dựng DTC để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, qua điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại Công ty Cổ phần Đầu tư Kiến trúc và Xây dựng DTC, vào ngày 10 tháng 12 năm 2015, Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Tuyết Nga. Sau đó.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn và cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Đến tháng 4 năm 2016, khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Số tiền mà đối tượng Nga lừa đảo chiếm đoạt tài sản là hơn 4 tỷ đồng.
Thì gần đây cơ quan chức năng lại tiếp tục phát hiện các công ty bán hàng đa cấp biến tướng lừa đảo.
Thực tế câu chuyện khi tham gia bán hàng đa cấp, một vốn 48 lời hay là không phải làm gì cũng có tiền, không chỉ xảy ra tại công ty cổ phần Liên kết Việt.
Mà còn là hình thức phổ biến của các công ty đa cấp trong thời gian vừa qua.
Ngoài những tài liệu bán hàng và những khóa đào tạo kỹ năng bán hàng thì các công ty bán hàng đa cấp còn tổ chức những buổi phát tiền thưởng hoành tráng.
Có sự kiện thu hút từ 3 đến 5 nghìn người tham dự.
Cũng tại đây thì câu chuyện siêu thu nhập khi tham gia bán hàng đa cấp đã được các công ty giàn dựng một cách không thể thuyết phục hơn để dụ dỗ người tham gia.
Đây là quang cảnh một chương trình gọi là Đại hội phát thưởng tháng 4 năm 2015 của công ty trách nhiệm hữu hạn nhượng quyền thương mại Thăng Long.
Hay còn gọi là công ty Thăng Long Group, tổ chức tại Thiên đường Bảo Sơn, Hà Nội.
Ước tính khán phòng có khoảng.
Gần 1.000 người tham dự. Những nhà phân phối xuất sắc nhất được vinh danh trên sân khấu. Anh Trịnh Văn Tiêu. Tiếp theo xin được trân trọng kính mời lên sân khấu chị Dương Hồng Hương. Từ đầu năm 2015, Thăng Long Group đã liên tục tổ chức các buổi phát thưởng tháng quy mô hoành tráng như thế này.
Số lượng người tham gia tháng sau luôn cao hơn tháng trước. Và số tiền thưởng mà nhà phân phối nhận được theo lời giới thiệu của Thăng Long Group.
Chỉ trong 30 ngày khiến nhiều người không khỏi giật mình.
Còn đây là những tài liệu cho thấy cách mà Thăng Long Group đã dẫn dụ người dân đến với hệ thống đa cấp của mình.
Bằng việc xây dựng những chương trình khuyến mại như.
Đầu tư mua gói sản phẩm 46 triệu 500 ngàn đồng, nhận khuyến mại 153 triệu đồng.
Đầu tư mua gói sản phẩm 230 triệu 500 ngàn đồng, nhận gói khuyến mại 765 triệu đồng.
Với sức hấp dẫn như thế, chỉ sau gần 2 năm được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Thăng Long Group đã xây dựng cho mình một hệ thống nhà phân phối tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Việc các công ty bán hàng đa cấp mà tổ chức các cái lễ trả thưởng, thế rồi là lễ kêu gọi mọi người tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp.
Đây là một hoạt động marketing.
nhưng mà cái hoạt động marketing bị biến tướng bằng cách họ đưa ra những nhân vật với những doanh thu cao ngất ngược

Thì không có cái mục đích nào khác ngoài cái mục đích lôi kéo những cái người hiện nay đang đứng ở bên ngoài cái mạng lưới đa cấp để tham gia vào cái mạng lưới đa cấp đó.
Có thể nói là cứ nhìn vào những cái hoạt động này có thể mình đánh giá được những cái tính đúng đắn hay không đúng đắn của các công ty bán hàng đa cấp.
Và thực tế thời gian qua là đã chứng minh rồi, những công ty nào mà có càng tổ chức những cái sự kiện rầm rộ, lôi cuốn càng đông người tham gia.
Thì thực tế đã cho thấy rằng những công ty đó càng hoạt động trái pháp luật.
Theo tìm hiểu, trong hệ thống bán hàng đa cấp của Thăng Long.
Để nhận được mức thu nhập 1,7 tỷ đồng trong 30 ngày, thì nhà phân phối phải mời được hàng ngàn người tham gia hệ thống.
Theo Nghị định 42 NDCP của Chính phủ về quản lý hoạt động bán hàng đa cấp.
Quy định những hành vi bị cấm trong hoạt động bán hàng đa cấp.
Gồm cho người tham gia bán hàng đa cấp nhận tiền, hoa hồng, tiền thưởng, lợi ích kinh tế từ việc dụ dỗ người khác tham gia bán hàng đa cấp.
Tôi nghĩ sau ngày hôm nay các anh chị hãy liên lạc đến tất cả các nhà phân phối, họ sẽ giúp đỡ và hướng dẫn cho các anh chị cách lấy. Vâng, như vậy là chỉ trong 30 ngày, một nhà phân phối của Thăng Long Group kiếm về 1,7 tỷ đồng thu nhập. Câu chuyện đã cho.

Với khoản thu nhập là 1,7 tỷ đồng thì Thăng Long Group phải trích lại khoản thuế thu nhập cá nhân của người nhận.
Để nộp vào ngân sách nhà nước.
Nhưng trên thực tế, việc nộp khoản thuế này có được công ty tuân thủ hay không?
Trong phóng sự sau, chúng tôi sẽ truyền tải thông tin đến quý vị và các bạn.
Tiếp tục với những tin tức khác, một đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc vừa bị công an tỉnh Bình Dương.
Tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, Lee Mizu là trưởng bộ phận đóng gói của công ty trách nhiệm hữu hạn Kinh Mắc Cờ Việt Nam.
Trong quá trình làm việc, Lee Mi Jiu và ông Chen Ming Xiong đã xảy ra mâu thuẫn.
Nên khoảng 9 giờ ngày 12 tháng 4 năm 2016, Lee Mi Siu đã chạy vào nhà ăn tập thể của công ty.
Lấy một con dao đem lên phòng làm việc của ông Chang Mi Seung để nói chuyện.
Tại đây giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Lee Mei-jiu đã dùng dao chém nhiều nhát vào đầu ông Chen Ming-seung khiến nạn nhân bị thương nặng.
Thấy sự việc xảy ra, bà Lưu Su Trinh và ông Trang Tao Chen đã chạy vào can ngăn.
Thì tiếp tục bị Lee Mi Jiu dùng dao chém nhiều nhát vào người gây thương tích.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng đến hiện trường đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Và bắt giữ đối tượng Lee Mizu để điều tra xử lý theo pháp luật của Việt Nam.
Phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Nam Định vừa triệt xóa thành công tụ điểm ma túy phức tạp.
Trên địa bàn thành phố Nam Định bắt giữ hai đối tượng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Trong quá trình trinh sát, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng.
Trần Minh Phúc, chú thành phố Nam Định, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tổng hợp.
Từ lời khai của đối tượng, tổ công tác đã tiến hành khám xét và bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Tuấn.
Thu giữ 10 gam ma túy tổng hợp, 5 phân heroin, một gói ma túy cỏ, hai khẩu súng côn, 6 viên đạn cùng một số vật chứng khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Hiếu Trung, 21 tuổi, trú tại Đắk Lắk về tội cướp tài sản.
Đối tượng lẻn vào dãy phòng trọ với ý định trộm cắp tài sản thì bị phát hiện.
Đối tượng khống chế nạn nhân không thành nên đã bỏ trốn.
Sau đó đối tượng quay lại địa điểm để lấy xe máy thì bị người dân phát hiện và giao cho cơ quan công an xử lý.
Vào chiều ngày hôm qua, lực lượng chức năng thuộc trạm kiểm soát liên hợp dốc quýt tỉnh Lạng Sơn.
Đã phát hiện trên chiếc xe ô tô chạy hướng Đồng Đăng Lạng Sơn đang vận chuyển lô hàng thực phẩm nhập lậu do Trung Quốc sản xuất.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe hơn 20 thùng hàng bao gồm các loại hàng thực phẩm đóng hộp.
Thực phẩm bao gói sẵn như là dầu hào, mù tạt, xì dầu, gói rau củ các loại.
Lái xe kiêm chủ hàng là Vũ Đình Quang đã không xuất trình được bất cứ loại hóa đơn chứng từ nào.
Chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp cho lô hàng thực phẩm trên.
Hiện nay toàn bộ lô hàng thực phẩm nhập lậu trên đã bị lực lượng chức năng tịch thu.
Đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định pháp luật.
Chiều qua, tổ công tác của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Bộ Công an đã bắt quả tang.
Một vụ xả chất thải tại thôn Mai Châu, xã Đại Mạch, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Tại hiện trường, xe bồn biển kiểm soát 29C 26974 của công ty trách nhiệm hữu hạn vệ sinh môi trường số 1.
Đông Anh, Hà Nội do lái xe Nguyễn Văn Du, sinh năm 1988, quê ở tỉnh Hải Dương điều khiển.
Đang có hành vi xả thải chất độc hại xuống ao gần khu vực dân cư thôn Mai Châu.
Ban đầu, lái xe khai nhận. Em đi nhận lệnh của giám đốc công ty môi trường số 1 Thông Anh Hà Nội là đi vào trong khu công nghiệp.
Thải đi ra ngoài xã Thoại Mạch đó. Theo quan sát của chúng tôi, chất mà xe bồn xả xuống chiếc ao này màu nâu ướt, có mùi nồng.
Người dân ở đây đã phát hiện ra hiện tượng này từ rất lâu và đã có ý kiến với chính quyền xã.
Nhưng hiện tượng này vẫn không dừng.
Cái này thì là cái chất này thì chúng tôi người dân là không biết cái chất gì.
Nhưng mà đổ xuống đây là hàng khoảng độ một vài tháng rồi.
Mà hôm nay là có một xe nhưng có những hôm hai ba xe.
Cứ đêm đến.
Là ì ẩm là đổ liên tục.
Nếu nó nắng lên một tí thì nó bay vào cái khu dân cư chúng tôi ở đây là khó chịu.
Qua điều tra ban đầu, chúng tôi xác định đối tượng đã tiếp nhận cái chất thải.
Từ khu công nghiệp Thăng Long Nội Bài để xả thải trái phép.
Tại thôn Mai Châu, xã Đại Mạch, gây ô nhiễm môi trường và gây bất bình trong quần chúng nhân dân.
Rát sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Vì vậy các bạn nên hạn.
Chế hoạt động ngoài trời vào lúc trưa chiều.
Áp thấp nóng từ phía Tây phát triển và mở rộng hơn sang phía Đông Nam.
Gây ra gió Tây Nam và tạo hiệu ứng phơn khô nóng cho các tỉnh từ Thanh Hóa cho tới tận Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, thời tiết tại đây cũng sẽ nắng nhiều, không mưa.
Nắng nóng gay gắt xảy ra trên diện rộng.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 39 độ.
Tại Nam Trung Bộ, thời tiết ổn định, không mưa.
ngày nắng với mức nhiệt tăng dần từ Bắc vào Nam.
nhiệt độ trong ngày giao động từ hai mươi hai đến ba mươi chín độ

Vùng núi phía Tây còn cao hơn.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động du lịch dài ngày của quý vị và các bạn.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến mây thay đổi.
Đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều nắng xuất hiện nhiều.
Tuy nhiên, khoảng thời gian tối muộn đến đêm, một vài nơi trên khu vực sẽ xảy ra mưa rào cục bộ.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ trong ngày dao động từ 19 đến 36 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, từ ngày 13 đến ngày 15, thời tiết vẫn ổn định, ít thay đổi so với trạng thái hiện tại.
Trời hầu như không có mưa, ban ngày nắng nhiều và khô.
Riêng các tỉnh thuộc miền đông của khu vực có thể hơi nóng bức trong một vài tiếng giữa trưa.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng 23 đến 37 độ.
cần đề phòng khả năng có gió rất mạnh trong khu vực ít thay đổi so với trạng thái hiện tại